đi bán gạo khánh đã tiếp cận vợ chồng ông cát
Chú Châu là đồng chí Châu là cũng trưởng công huyện, là cũng chỉ đạo sử dụng tất cả các lực lượng của mình để mà đi vào cái này.
Phải nói rõ rằng trong những cái giai đoạn đó thì cái khoa học kỹ thuật chưa phát triển.
Cho nên những cái máy móc, những điều kiện để rồi hỗ trợ cho công tác điều tra là hết sức hạn chế.
Vì vậy mà chỉ có dùng bằng như vậy kinh nghiệm.
Rồi như vậy là dùng như vậy các biện pháp nghiệp vụ mà qua trường lớp ta vận dụng trong thực tiễn thôi.
Mà cái người trinh sát, người lãnh đạo phải biết vận dụng để nắm bắt cho được đối tượng là phải thông qua thực tiễn.
Chính vì được tôi luyện giữa một môi trường kỷ luật nghiêm khắc với một thủ trưởng dày dặn kinh nghiệm.
Và lứa cán bộ như các đồng chí Trần Hoàng Triệu, Nguyễn Trường, Đặng Văn Phúc.
Dương Hiển Tin đã thực sự trở thành những điều tra viên mẫn cán.
Được nhiều thế hệ công an tỉnh Quảng Ngãi sau này yêu mến và tin tưởng.
Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình thực hiện loạt chương trình hồ sơ vụ đại án Canh Thân.
Chúng tôi đã tìm gặp được hầu hết những cán bộ của chuyên.
đại tá trần hoàng triệu một trong những cán bộ cốt cán vụ đại án canh thân chúng tôi đã tìm gặp được hầu hết những cán bộ của chuyên án
đại tá trần hoàng triệu một trong những cán bộ cốt cán vụ đại án canh thân chúng tôi đã tìm gặp được hầu hết những cán bộ của chuyên án
Có những trang hồ sơ khi gấp lại rồi sẽ dần rơi vào quên lãng.
Nhưng cũng có những trang dẫu có đốt ngàn lần thì vẫn mãi in trong tâm khảm các điều tra viên.
Đó cũng xin được lấy làm lời kết của chương trình kỳ này.
Với tất cả tấm lòng trân trọng của những người thực hiện chương trình dành cho họ.
Thế hệ điều tra viên của những năm 80 luôn lấy nhiệt huyết, lòng yêu nghề.
Và với sự công bằng trách nhiệm với nhân dân làm kim chỉ nam trong công tác suốt cuộc đời.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.